Và điều này càng cho phép đối tượng suy luận rằng là bạn gái mình đã có người yêu mới và tìm cách ruồng bỏ mình.
Và đấy chính là cái cao trào để đẩy lên cái vụ, dẫn đến cái vụ án giết người này.
Đây chính là cái tình tiết mấu chốt của vụ án này.
Khi mà đối tượng thấy cái mâu thuẫn lên đến đỉnh điểm, đối tượng dùng tay siết cổ nạn nhân đến chết.
Thế thì ở đây phải nói rằng là giữa nạn nhân và thủ phạm có mối quan hệ tình cảm đã khá lâu rồi.
Và họ cũng đã duy trì mối quan hệ tình cảm đó một thời gian dài.
Thế nhưng khi nảy sinh cái mâu thuẫn đấy và nó bị đẩy lên đỉnh điểm như vậy.
Thì đối tượng đã không ngần ngại ra tay và siết cổ và bóp cổ chết nạn nhân.
Thì ở đây cái điều này nó cũng khá phù hợp với cái bản tính của đối tượng mà chúng ta phân tích ở trên đấy.
Là một đối tượng mà thuộc thành phần bất hảo này.
thậm chí là như chúng ta thấy đây là côn đồ hùng hãn nóng nảy bốc đông và coi thường tính mạng người khác

Cái bản tính này của đối tượng thì nó thể hiện rất rõ qua cái hành vi giết chết nạn nhân như vậy.
Tôi đánh giá đây cũng là một tình tiết đặc biệt trong vụ án này.
Bởi vì là khi mà đối tượng sau khi giết chết nạn nhân rồi lại tiếp tục lục lọi đồ đạc lấy tài sản và lấy được mấy chục triệu như vậy.
Thì nó lại phạm thêm một tội nữa đặc biệt nghiêm trọng, đó là tội cướp tài sản.
Thông thường với một người bình thường ấy, nếu như mà vì bốc đồng, vì nóng nảy mà nhỡ tay mà giết chết người khác.
thì sau đó họ sẽ xảy ra một tội khác
nó sẽ trở nên rất hoảng loại
Và thường họ sẽ tìm cách rời khỏi hiện trường ngay lập tức.
Nhưng với đối tượng này thì khác hẳn.
Đối tượng rất bình tĩnh.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội vẫn còn bình tĩnh lục lọi lấy tài sản.
Và sau đó khóa cửa rồi mới rời đi.
Điều này cho phép suy luận rằng là đối tượng này biết rõ về việc nạn nhân có tài sản.
Và nó có thể đã có cái ý định chiếm đoạt tài sản của nạn nhân trước khi thực hiện hành vi giết chết nạn nhân rồi.
Cho nên là rõ ràng cái điều này nó thể hiện rõ cái tính chất manh động.
Cần cẩn trọng trong các mối quan.

Nhau. Tránh.
đó là một trong những vấn đề rất là nhiều người đang dễ chịu

thôi xin hãy cảm nhận
chúng ta không được tiến tính
chúng ta không được tiến tính

ngoài kia công ty mình đang đăng ký kênh bảo vệ của họ
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày.
Sự nghi ngờ về lòng trung thủy.
Và cơn cuồng ghen mù quáng.
Khiến Nguyễn Văn Thành không kiểm soát được bản thân.
Ra tay sát hại người yêu của mình.
Vụ án là lời cảnh tỉnh cho các bạn trẻ trong quá trình tìm hiểu.
Lựa chọn người yêu, bạn đời.
Cần tìm hiểu kỹ lưỡng.
Biết tự kiềm chế cái tôi cá nhân.
Để có ứng xử cho đúng mực.
Tránh rơi vào trạng thái bộc phát.
Mà gây ra những hậu quả khôn lường cho người khác.
Cũng như cho chính bản thân mình.
Chương trình bài học từ những vụ án tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Quý vị và các bạn có thể xem lại chương trình trên trang web www.antv.gov.vn.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.